Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh lần thứ ba.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các bộ ngành trung ương và địa phương.
Qua 90 năm hình thành và phát triển.
Được Đảng và Bác Hồ lãnh đạo rèn luyện.
Công đoàn Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh, trưởng thành.
Và có những đóng góp to lớn vào thắng lợi vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Trước yêu cầu đổi mới, các cấp công đoàn.
Trực tiếp là Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đã đề ra nhiều chủ trương, giải pháp đổi mới tổ chức và hoạt động công đoàn.
Trước hết là đổi mới tư duy về công đoàn và hoạt động công đoàn.
Các hoạt động dần đi vào chiều sâu, bám sát chức năng.
Nhiệm vụ và nguyện vọng của đoàn viên, người lao động.
Trong đó tập trung vào việc đại diện, chăm lo và bảo vệ quyền.
Lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động.
Với tinh thần nhìn lại để đi tới, đổi mới để phát triển.
Thời gian tới, cán bộ công đoàn các cấp tiếp tục đổi mới tư duy về công đoàn.
Nghề công đoàn và hoạt động công đoàn.
Tập trung thực hiện thật tốt chức năng cốt lõi cơ bản của công đoàn.
Là chăm lo lợi ích đoàn viên, đẩy mạnh tuyên truyền.
Vận động, tạo sức lan tỏa, ứng dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin.
Để các chủ trương chỉ đạo và những thông tin cần thiết.
Của tổ chức công đoàn đến được với người lao động.